Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Thị Nga.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại khoản 1 điều 88 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2014 đến tháng 1 năm 2017.
Trần Thị Nga sinh năm 1977, trú tại số nhà 254, đường Trần Thị Phúc, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Đã trực tiếp lập các tài khoản blog Facebook cá nhân Thúy Nga, Trần Thị Nga và trang YouTube Trần Thúy Nga.
Để làm ra tàng trữ 13 video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt và sử dụng trang mạng xã hội để đăng tải các video clip đó.
Nhằm truyền bá những tư tưởng phản động, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân.
Ngoài ra, bị cáo còn viết dán nhiều biểu ngữ có nội dung bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng công an.
Tại phiên tòa, bị cáo Trần Thị Nga không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, qua các tài liệu chứng cứ đã được thu thập trong quá trình điều tra và thẩm vấn tại phiên tòa.
Lời khai của các nhân chứng, ý kiến kiểm sát viên, kết quả tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh tuyên bố Trần Thị Nga phạm tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xử phạt bị cáo 9 năm tù, áp dụng hình phạt bổ sung quản chế Trần Thị Nga 5 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.